Sau ảnh hưởng nặng nề do dịch tả lợn châu Phi, đến nay thì tổng đàn lợn tại Thanh Hóa đã đạt 96% so với thời điểm trước dịch.
Theo đánh giá của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, thì thuận lợi trong tái đàn có nguyên nhân chính là từ các biện pháp bảo vệ nguồn lợn giống.
Nhờ chăn nuôi khoa học và quản lý ra vào nghiêm ngặt, đàn lợn nhà anh Phạm Duy Thạnh ở huyện Nga Sơn đã không bị nhiễm tả lợn châu Phi như nhiều gia đình khác.
Bên cạnh nguồn thu ổn định trong mùa dịch, hiện trang trại của anh còn cấp được nhiều con giống cho các hộ cần tái đàn.
Thì em đang làm giàn mát rồi thì hiện tại là em sẽ đưa Cloramin B để vào trong cái hố hút nước để cấp khí vào chuồng lợn. Thì khi khí qua đấy đã được sát trùng, cơ bản là khí tới 9% vào chuồng lợn đã được sát trùng. Và hệ thống phun mái thì cứ một tuần là em phun phóc môn một lần. Cũng tại huyện Nga Sơn, nhà ông Trịnh.
Văn Cường đã phải tiêu hủy 50 con lợn nhiễm bệnh.
Tuy nhiên do nuôi tách kèm theo chế độ chăm sóc đặc biệt, gia đình ông vẫn giữ được 5 lợn nái mẹ, trong đó có 3 con đang chuẩn bị sinh sản.
Thực tế như gia đình tôi thì cũng tiêu độc khử trùng rồi là dọn chuồng trại rồi là làm sao đảm bảo về mọi mặt.
Tức là để cho cái chuyện mà tái phát lại để mình thấy rút ra một cái bài học từ cái chỗ mà đã bị những cái trận trước đây rồi.
Tỉnh Thanh Hóa phải tiêu hủy.
Hơn 200.000 con lợn do dịch tả lợn châu Phi.
Hiện tổng đàn lợn đã đạt hơn 1 triệu con, bằng 96% trước dịch.
Tổng số lợn nái được tái đàn là 22.300 con, đặc biệt có 1.200 con ông bà được nhập từ Canada để đảm bảo nguồn giống sạch.
Trên địa bàn tỉnh là đã có triển khai cái cơ chế chính sách nuôi giữ đàn giống gốc.
Ông bà cụ kỵ để lúc nào chúng ta cũng sẵn sàng có đủ con giống và tập trung quản lý các cái trang trại quy mô lớn để giữ bằng được.
Đàn giống lợn nái để sau khi mà hết dịch là chúng ta có cái đàn con giống để tái đàn lợn ngay.
Để đảm bảo nguồn lợn giống, tỉnh Thanh Hóa đã thực hiện chính sách đầu tư hạ tầng cho các trang trại chăn nuôi tập trung.
Đồng thời mỗi năm hỗ trợ 1.700.000 đồng cho một con lợn giống gốc được duy trì.
Dự kiến tới quý 3 năm 2020, tổng số lợn của tỉnh sẽ tăng thêm 100.000 con nữa.